Ngày 20 tháng 8, Công an huyện Bình Chánh phối hợp cùng với trạm cảnh sát giao thông Tân Túc.
Công an tp Hcm tiếp tục điều tra làm rõ về vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe đầu kéo và xe máy tại vòng xoay cầu vượt Nguyễn Văn Linh khiến cho hai người tử vong.
Khoảng 16 h ngày 19 tháng 8, xe đầu kéo biển số 50H 14484 di chuyển trên quốc lộ 1.
Khi đến vòng xoay dưới chân cầu vượt Nguyễn Văn Linh, huyện Bình Chánh.
Thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 83H2.
Do hai thanh niên chở nhau. Hậu quả là xe đầu kéo cuốn xe máy vào gầm.
Hai người đi trên xe máy tử vong tại chỗ.
Nhận tin báo, cơ quan chức năng huyện Bình Chánh cùng trạm cảnh sát giao thông Tân Túc.
Nhanh chóng có mặt xử lý hiện trường, đồng thời trích xuất dữ liệu camera an ninh xung quanh khu vực.
Để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.